Chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân toàn Trung Quốc Chính hiệp, cơ quan tư vấn chính trị cấp cao nhất của Trung Quốc đã khai mạc kỳ họp lần thứ hai khóa 14 với sự tham dự của Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Lý Cường, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc, Chủ tịch Quốc hội Triệu Lạc Tế, Chủ tịch Chính hiệp toàn quốc Vương Hộ Ninh và nhiều vị lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước cùng đông đảo đại biểu.
Đại diện cho các tầng lớp nhân dân Trung Quốc. Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Chính hiệp Vương Hộ Ninh đã điểm lại những thành tích nổi bật trong công tác tham vấn chính trị hiệp thương năm 2023 trên các mặt, đồng thời đánh giá cao những đóng góp của chính hiệp toàn quốc cho sự nghiệp của Đảng Cộng sản và đất nước Trung Quốc trong năm qua.
Tại kỳ họp dự kiến kết thúc vào ngày 10 tháng 3, các đại biểu Chính hiệp toàn quốc sẽ nghe báo cáo công tác của Ủy ban Thường vụ Chính hiệp toàn quốc và một số báo cáo khác.
Chính hiệp toàn quốc sẽ tổ chức các cuộc họp Ủy ban tham vấn đặc biệt và các hội nghị, diễn đàn tham vấn đặc biệt, tập trung vào các vấn đề bao gồm duy trì sự phát triển dân số chất lượng cao để hỗ trợ sự phát triển hiện đại hóa của Trung Quốc.
Các đại biểu chính hiệp toàn quốc cũng sẽ tham gia kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 khai mạc vào sáng ngày 5 tháng 3.